Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Để giải quyết các vướng mắc bồi thường giải phóng mặt bằng tại các công trình đường dây 500 kV mạch 3 đi qua hai địa phương này.
Xác định rõ nguyên nhân chính gây chậm tiến độ thi công công trình đường dây 500 kV mạch 3 là từ công tác giải phóng mặt bằng.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã yêu cầu các địa phương cần đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng.
Sớm bàn giao cho các đơn vị thi công để đẩy nhanh tiến độ.
Trong buổi làm việc, đại diện Ủy ban nhân dân hai tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng cũng đã cam kết sẽ hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng chậm nhất là vào cuối tháng 4 năm nay.